Sáng nay trên thị trường trong nước, giá vàng SJC giảm mạnh cả hai chiều mua và bán ra so với chốt phiên trước.
Lúc 8 giờ 30, giá vàng SJC trên thị trường thành phố Hồ Chí Minh giao dịch quanh mốc 43,25 đến 43,75 triệu đồng một lượng.
Tại Hà Nội và Đà Nẵng, giá vàng SJC giao dịch quanh mốc 43,25 đến 43,77 triệu đồng một lượng.
Các thị trường trên đều giảm 300.000 đồng chiều mua vào và giảm 200.000 đồng một lượng chiều bán ra so với chốt phiên trước.
So với đầu phiên sáng qua thì sáng nay, các thị trường này đã giảm mất 550.000 đồng một lượng.
Tại các chợ dân sinh trên địa bàn Hà Nội, thịt lợn rơi cảnh ế ẩm.
Sinh viên được kéo dài thời gian nghỉ học để tránh dịch viêm phổi cấp do virus corona gây ra.
Nhiều lao động ở các tỉnh thành sợ dịch bệnh này nên vẫn ở quê, chưa quay lại làm việc, khiến lượng tiêu thụ thịt lợn ở chợ giảm mạnh.
Tuy nhiên, giá thịt lợn hiện vẫn ở mức cao.
Cụ thể tại chợ Kim Giang, thịt ba chỉ chân giò, nạc thăn, thịt mông vẫn ở mức 150 đến 180 nghìn đồng một kg.
Giá sườn 180 190 đồng một kg, sườn non 250 đồng một kg.
Tương tự tại chợ Mễ Trì, Hà Nội, thịt ba chỉ 170 180 nghìn đồng một kg.
Nạc mông, nạc vai, thịt chân giò 140 đến 150 nghìn đồng một kg, sườn lợn giá 160 đến 170 nghìn đồng một kg.

Ngay những ngày đầu năm Canh Tý, thị trường trái cây khá ảm đạm, tiêu thụ chậm.
Hàng loạt trái cây bắt đầu rớt giá mạnh.
Giá thanh long ở Bình Thuận giảm còn 3 đến 4 nghìn đồng một kg.
Thanh long ruột đỏ ở Long An cũng chỉ 5 8 nghìn đồng một kg.
Giá mít Thái còn 7 mười đồng một kg.
Rớt giá mạnh nhất là dưa hấu.
Tại nhiều tỉnh thành, dưa hấu đang vào vụ thu hoạch.
Nhưng giá chỉ còn 1.000 đồng một kg mà vẫn không bán được.